Ngày 16 tháng 8, Công an tỉnh Bình Phước phối hợp với Công an Bù Gia Mập đang tiếp tục khám nghiệm hiện trường và khám nghiệm tử thi.
Phục vụ công tác điều tra, làm rõ cái chết của hai nam thanh niên tử vong sau khi xuống giếng sâu gần 30 mét để sửa máy bơm.
Nạn nhân là Điểu Cường 32 tuổi và Điểu Trung 30 tuổi, cùng ngụ thôn Bình Hà, xã Đa Kia, huyện Bù Gia Mập, tỉnh Bình Phước.
Trước đó chiều ngày 15 tháng 8, phát hiện máy bơm nước dưới giếng nhà mình bị hư.
Anh Điểu Cường liền trèo xuống giếng sâu gần 30 mét, rộng gần 1 mét để lấy máy bơm lên sửa.
Tuy nhiên gần một tiếng sau không thấy anh Cường lên, gọi cũng không trả lời.
Hàng xóm của anh Cường là anh Điểu Trung trèo xuống giếng để tìm anh Cường.
Nhưng cả Cường và Trung không may đều bị liệm dưới giếng, tử vong sau đó.
Nhận được tin báo, lực lượng cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Bình Phước đã điều động hai xe chuyên dụng.
Cùng 15 cán bộ chiến sĩ nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Phối hợp với công an địa phương triển khai các phương án cứu hộ.
Sau hơn một giờ, lực lượng chức năng đã trục vớt và đưa thi thể hai nạn nhân lên thành công.
Nguyên nhân vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục làm rõ.